Một ngày mới lại bắt đầu, bên cạnh những tin tức thời sự thì thông tin thời tiết cũng rất là quan trọng, có đúng không anh Thế Cương?
Vâng, đúng là như vậy. Theo dự báo thì ngày hôm nay thời tiết ở khu vực miền Bắc thì vẫn đang có cái sự chênh lệch rõ rệt giữa ngày và đêm.
Ban ngày thì thời tiết nắng ấm nhưng mà rất hanh khô, còn ban đêm thì nhiệt độ giảm mạnh xuống lạnh còn dưới 13 độ C, độ ẩm thấp chỉ từ 30 cho tới 50% thôi ạ.
Vâng, và với thời tiết hanh khô như thế này thì chị em phụ nữ chúng ta rất là e ngại với làn da của mình. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải bổ sung ẩm cho làn da.
Bằng các loại kem dưỡng ẩm, tăng cường vitamin C như là các loại trái cây và khi ra đường thì đặc biệt là cần phải lưu ý thoa kem chống nắng.
Vâng, và thời tiết hanh khô như vậy thì cũng là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ cháy nổ mà tại các chợ, trung tâm thương mại hoặc là cửa hàng.
Vì bây giờ là thời điểm gần cuối năm, lượng hàng hóa đổ về phục vụ Tết Nguyên đán nhiều nên mọi người cần phải cẩn thận.
Đó là một số lưu ý về thời tiết.